Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của khối không khí lạnh kèm theo đới gió đông hậu bão số 13.
Trong đêm qua, nhiều nơi ở Bắc Bộ vẫn còn có mưa, mưa kèm gió lạnh.
Làm cho nền nhiệt ngoài trời miền Bắc lúc này khá thấp, phổ biến dưới 20 độ.
Cộng thêm với độ ẩm trong không khí cao khiến cho cảm giác rét rõ hơn.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh có xu hướng yếu bớt.
Nhưng đới gió đông lại có xu hướng mở rộng ngược lên phía bắc.
Vì thế vùng mưa ở Bắc Bộ không chỉ còn xảy ra ở vùng đồng bằng.
Mà còn mở ngược lên cả khu vực Trung Du và vùng núi.
Nền nhiệt ngày ở vùng đồng bằng chỉ từ 22 cho đến 23 độ.
Trong khi đó ở khu vực vùng núi Trung Du, nhiều nơi nhiệt độ thấp dưới 20 độ.
Nên trời sẽ rét suốt cả ngày.
Dự báo kiểu mưa rét đầu đông này sẽ duy trì trong nốt ngày hôm nay.
Từ ngày mai khi gió đông không còn, miền Bắc sẽ trở lại với tiết trời khô và nắng về chiều.
Gió đông có xu hướng mở rộng ngược lên phía bắc.
Trong khi khối không khí lạnh thì lại yếu đi.
Vì thế trong ngày hôm nay ở miền Trung mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh cả về diện và lượng.
Trong sáng và chiều nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Còn có mưa ở mức giải rác.
Tuy nhiên, nguy cơ xảy ra hiện tượng trượt lở đất thì vẫn còn rất cao.
Nhất là khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa nên nhiệt độ ngày hôm nay ở miền Trung, vùng từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng khá thấp.
Chỉ từ 23 cho đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay duy trì trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Ở phía Nam, ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đón ngày đầu tuần trong tiết trời nắng giáo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
Còn ở tại Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay ở Vịnh Bắc Bộ, vùng biển miền Trung từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Khu vực phía bắc của Biển Đông bao.
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Với khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,75 m đến 2,55 m khiến cho biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.